chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Tuy nhiên, một số cửa hàng cũng thông báo hết vàng nhẫn ngay trong buổi sáng.
Do chờ đợi quá lâu và vì sợ hết vàng nhẫn nên một số người dân liền mua bán trao tay ngay trong tiệm vàng.
Nhận định về tình hình này, ông Nguyễn Đức Hùng Linh, chuyên gia kinh tế, người sáng lập Think Future Consultancy, phân tích.
Giá vàng miếng SJC tăng điên cuồng bởi tâm lý đầu cơ của người dân.
Gần đỉnh sóng giá sẽ càng lên nhanh bởi tâm lý của nhà đầu tư.
Vàng dễ làm giá hơn cổ phiếu vì chỉ có vài doanh nghiệp kinh doanh vàng lớn.
Trong cơn sóng vàng này, doanh nghiệp vàng không bao giờ để mình chịu thiệt nên để khoảng cách mua vào bán ra lớn.
Dù chưa có con số thống kê nào về lợi nhuận của doanh nghiệp vàng sau những đợt sóng vàng, nhưng lợi nhiều nhất vẫn là nhà cái.
Người dân mua vào lỗ ngay hơn 2 triệu đồng một lượng bởi khoảng cách mua vào bán ra quá lớn.
Ông Linh cho biết thêm, câu chuyện đấu thầu vàng miếng của ngân hàng nhà nước không thể hạ nhiệt được thị trường.
Nguyên nhân ông Linh chỉ ra bản thân giá đấu thầu cao nên không thể bình ổn thị trường.
Nếu muốn hạ nhiệt, ngân hàng nhà nước phải bán giá thấp hơn thị trường.
Vàng phải nhập ảnh hưởng đến tỷ giá nên ngân hàng nhà nước phải cân nhắc.
Hiện giá thị trường 89 triệu đồng một lượng.
Nếu ngân hàng nhà nước bán 80 triệu đồng một lượng cũng không thể hạ nhiệt.
Đây là giá đỉnh trước khi vào đợt sóng tăng gần đây.
Trước thông báo đấu thầu vàng miếng, giá vàng miếng SJC chỉ cao hơn vàng thế giới hơn 10 triệu đồng một lượng.
Đến bây giờ khoảng cách lên gần 18 triệu đồng một lượng.
Theo ông Linh, lúc đấu thầu ai cũng kỳ vọng có thể bình ổn giá vàng.
Nhưng thị trường phản ứng ngược lại, càng đấu càng tăng.
Rõ ràng doanh nghiệp trúng thầu đợt 1, đợt 2 hiện bán ra lãi luôn trong cơn sóng vàng.
Ông Linh cho rằng năm 2013, Ngân hàng Nhà nước bình ổn thị trường bán ra khoảng 40 đến 50 tấn vàng.
Tuy nhiên, thời điểm đó bình ổn được bởi lãi suất huy động lúc đó cao.
Thời điểm này thị trường vàng khó bình ổn hơn bởi lãi suất tiết kiệm thấp.
Và các kênh đầu tư khác không hấp dẫn nên người dân tìm đến vàng với kỳ vọng giá vàng còn tăng nữa.
Trước sự tăng giá mất kiểm soát của vàng miếng SJC, ông Phan Dũng Khánh.
Giám đốc tư vấn đầu tư Maybank cho rằng chỉ có thể là do tâm lý và kỳ vọng của nhà đầu tư.
Giá vàng tăng đi ngược với giá thế giới.
Ông Khánh nói thêm, trong quá khứ cũng xảy ra tương tự.
Nhưng thường cơn sóng vàng này chỉ diễn ra vài ngày hoặc cùng lắm vài tuần.
Chứ không thể đi ngược với giá thế giới được lâu.
Vì vậy, ông Khánh khuyên nhà đầu tư không nên mua vào thời điểm này, sẽ gặp rủi ro lớn.
Có thể nói thời gian gần đây, vàng liên tiếp tăng giá cao và gần như không hề có dấu hiệu dừng lại.
Trước tình hình này, các chuyên gia nhận định khi nguồn cung vàng trong nước không tăng.
Thì giá vàng sẽ tiếp đà tăng theo thế giới.
Tính theo giờ Việt Nam, đêm mùng 9 tháng 5, giá vàng thế giới có nhịp tăng mạnh với mức tăng khoảng 40 USD trên ounce.
Lên gần 2.350 USD trên ounce.
Quy đổi theo tỷ giá Việt Nam đồng USD hiện tại, giá vàng thế giới tương đương với khoảng 72 triệu đồng một lượng.
Chưa bao gồm thuế phí.
Như vậy, khoảng cách chênh lệch giữa giá vàng trong nước và giá vàng thế giới lên đến gần 19 triệu đồng một lượng.
Giá vàng đang chứng kiến đà tăng mới khi nhiều ngân hàng trung ương sẵn sàng hạ lãi suất.
Căng thẳng địa chính trị lại lên cao và dữ liệu xuất khẩu của Trung Quốc phục hồi.
Trong khi đó, một số ngân hàng trung ương lớn quyết định cắt giảm lãi suất.
Hoặc ra tín hiệu sẵn sàng cắt giảm lãi suất nhiều hơn trong tương lai.
Tuy nhiên, lãi suất thấp hơn làm giảm chi phí cơ hội của việc nắm giữ vàng.
Một tài sản không sinh lãi khiến nó trở thành một khoản đầu tư hấp dẫn hơn.
Mặt khác, kim loại quý này là tài sản trú ẩn an toàn.
Do những bế tắc trong các cuộc đàm phán ngừng bắn giữa Israel và Hamas.
Sau khi Israel tiếp tục xâm nhập vào Rafah.
Rủi ro địa chính trị cũng lên cao khi báo cáo mới về tình hình căng thẳng ở Ukraine vẫn chưa trùn xuống.
Một số dự báo lạc quan cho rằng thị trường vàng thế giới có thể leo lên mốc 3.000 USD trên ounce trong thời gian tới.
Trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị và nguy cơ xung đột quân sự vẫn khó lường.
Cộng thêm lực mua từ ngân hàng trung ương nhằm đa dạng hóa kho dự trữ ngoại hối.
Cũng như lực mua từ các nhà đầu tư cá nhân, chủ yếu là tại châu Á.
Trong trường hợp giá kim loại quý này có thể leo lên mức như thế.
Giá vàng thế giới quy đổi có thể ở mức 92,6 triệu đồng một lượng.
Nếu tính theo tỷ giá USD Việt Nam đồng là 25.600 đồng.
Nếu chênh lệch giữa giá trong nước và thế giới vẫn duy trì ở mức 19 triệu đồng một lượng như hiện nay.
Giá vàng SJC trong nước có thể chạm mốc 110 triệu đồng một lượng.
Tức là có thể tăng thêm hơn 22% từ mức hiện nay.
Dự báo này có thể xảy ra nếu trong thời gian tới Việt Nam không có nguồn cung vàng ra thị trường.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hữu Huân, giảng viên Đại học Kinh tế Tp Hcm đánh giá.
Dù ngân hàng nhà nước có mở thêm các phiên đấu thầu.
Nhưng với mức giá tham chiếu quá cao như vừa qua thì khả năng cũng sẽ bị hủy.
Nguồn cung không đủ, trong khi cầu vẫn tăng thì giá vàng trong nước sẽ ngày càng tăng.
Do ngân hàng nhà nước không thể bình ổn được thị trường vàng theo những cách truyền thống.
Ông nói thêm, thời điểm hiện tại lại không thể nhập khẩu vàng do áp lực tỷ giá đang cao.
Trong khi đó, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bình ổn thị trường vàng nhưng không được gây áp lực lên tỷ giá.
Hai điều này mâu thuẫn với nhau.
Thiếu cung phải nhập khẩu vàng, nhưng nhập khẩu vàng hiện nay không được.
Vì phải chờ áp lực tỷ giá qua đi.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế cũng đánh giá.
Vàng SJC trong nước từ trước đến nay nguồn cung vẫn ít hơn cầu.
Đây là nguyên nhân giá vàng sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Vấn đề quan trọng là các doanh nghiệp kinh doanh vàng có dự báo về giá vàng như thế nào.
Từ đó có dám mua hay không.
Nếu lượng cung không tăng, các doanh nghiệp vàng không muốn đấu thầu.
Thì trong trường hợp giá vàng thế giới tăng lên 2.400 đến 2.500 USD trên ounce.
Giá vàng trong nước có thể lên đến 100 triệu đồng một lượng.
Còn theo chuyên gia kinh tế Phan Dũng Khánh, bên cạnh các yếu tố kinh tế.
Chính trị thế giới, nguồn cung vàng miếng không có thì giá vàng trong nước tăng vừa qua.
Là do nhu cầu vàng vẫn còn và kỳ vọng giá vàng sẽ còn tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Nguyễn Trí Hiếu, chuyên gia kinh tế cho rằng.
Trong năm nay, khả năng giá vàng miếng SJC lên đến 100 triệu đồng là thấp.
Xác suất chỉ khoảng 30%.
Lý giải cho điều này, chuyên gia dự báo sẽ có sự can thiệp của cơ quan quản lý nhà nước.
Trước tình trạng giá vàng tăng quá nóng như thời gian vừa qua.
Mặt khác, nếu giá vàng tăng quá cao và đến ở điểm mà người ta không thể mua được nữa.
Thị trường vàng sẽ sụt giảm nhanh chóng, lúc đó bong bóng giá vàng sẽ vỡ.
Cũng có một số ý kiến cho rằng điều quan trọng hơn vẫn là phải có giải pháp xác định.
Một cách tương đối cung cầu hiện nay của thị trường để xác định những diễn biến tăng giá.
Hay chênh lệch giữa giá thế giới và trong nước ngày càng mở rộng.
Thật sự có phải đến từ lực cầu quá vượt trội so với nguồn cung?
Hay chỉ là do bàn tay thao túng giá của các tay chơi lớn?
Tương tự, ông Ngô Thành Huấn, CEO Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Gia sản FIDT cho rằng.
Kịch bản giá vàng lên 100 triệu đồng một lượng trong năm nay dự báo sẽ không xảy ra.
Do đó người ôm vàng vẫn đang chờ đợi giá vàng còn tiếp tục tăng mạnh sẽ gặp nhiều rủi ro.
Còn về thời điểm thích hợp để mua hay bán vàng, ông Huấn khuyến nghị công thức 10 đến.
Khi giá vàng tăng tới biên độ 10 đến 15%, người ôm vàng có thể bán ra.
Nếu giá vàng giảm, người đầu tư có thể mua vào.
Mỗi nhà đầu tư có một khẩu vị riêng sẽ có quyết định riêng về thời điểm mua.
Bán hay tỷ trọng bán ra trong danh mục tài sản.
Tuy nhiên, đó chỉ là những dự báo và cách tính đầy lạc quan.
Còn thực tế rủi ro của giá vàng hiện nay là khá lớn nếu nhà đầu tư mua thời điểm này.
Rủi ro thứ nhất là dù thị trường vàng thế giới vẫn đang ở trong xu hướng tăng dài hạn.
Nhưng theo phân tích của các công ty vàng, xu hướng trung hạn đang phát đi những tín hiệu có thể điều chỉnh.
Sau mạch tăng khá mạnh từ tháng 10 năm ngoái đến nay, đặc biệt là trong 2 tháng vừa qua.
Vì vậy, những người mua ở vùng giá cao vào lúc này có thể mất chi phí cơ hội.
Trong trường hợp thị trường cần phải mất nhiều thời gian hơn dự tính để leo lên được mức giá như vậy.
Rủi ro thứ hai là mức chênh lệch giữa giá vàng thế giới và trong nước đang duy trì khoảng cách rất xa.
Nhưng khó mà duy trì trong thời gian dài vì điều này sẽ làm hạn chế người mua.
Khi đó mức giá dù neo cao nhưng chủ yếu đến từ động cơ giữ giá của người bán hơn là lực cầu từ người mua.
Chưa kể chính phủ và các cơ quan quản lý nhà nước sẽ phải tiếp tục tìm mọi giải pháp để bình ổn thị trường này.
Khi mà giá vàng tại Việt Nam thường có những tác động tâm lý đến các mặt hàng khác.
Góp phần tạo nên lạm phát kỳ vọng và giảm giá sức mua đồng tiền.
Có thể thấy đề xuất về đánh thuế giao dịch vàng, yêu cầu mua bán phải có hóa đơn.
Hay cấm dùng tiền mặt thanh toán mua bán vàng, thanh kiểm tra các doanh nghiệp, đại lý kinh doanh vàng.
Chính là một trong những rủi ro khác mà các nhà đầu tư trên thị trường cần phải xem xét ngoài rủi ro về giá.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.